Tình trạng giả vờ làm quen, tiếp cận với người dân và lừa bán thuốc với giá cắt cổ đã từng xảy ra.
Nhưng vẫn đang tiếp diễn tại nhiều khu vực.
Thần dược chữa bách bệnh, đó là lời quảng cáo hết sức hấp dẫn đến từ những kẻ tự xưng là thầy thuốc.
Nhưng thực chất là lang băm kiêm lừa đảo chuyên nghiệp.
Nắm được tâm lý muốn trị bệnh của người dân, đặc biệt là những căn bệnh thường gặp ở người già như đau đầu.
mất ngủ, đau xương khớp, mắt mờ.
Các đối tượng xấu đã thực hiện lừa đảo rất nhiều người dân mua thuốc chữa bệnh với số tiền lớn.
Phản ứng của những người lớn tuổi khi gặp phải những kẻ lừa đảo đội lốt thần y ra sao?
Những người dân xung quanh sẽ có thái độ như thế nào nếu gặp tình huống này?
Xin mời quý khán giả cùng theo dõi những hình ảnh mà chương trình ghi lại được.
Ban đầu, người đàn ông áo trắng hết sức nhiệt tình trong việc mặc cả giúp người phụ nữ mua thuốc.

Đây là một vụ lừa đảo. Cảnh giác thì cháu hiểu, cái đấy cháu hiểu. Mấy thằng bố đáo. Cô ơi, nó lừa đảo ấy, đừng có mua.
Sự tác động của nhân vật thứ ba đã khiến cho mối nghi ngờ này ngày càng mạnh mẽ. Tem mác chứ bây giờ thuốc nam này người ta bốc thuốc bằng lá rừng thì lấy đâu ra mà tem mác. Trong thuốc này nó không có gì lắm đây này, mà này rất ra đây.
Người đàn ông bắt đầu mở gói thuốc và xem xét.
lúc này cây lừa đảo đã diễn và mặc cho cuộc giao dịch giữa hai nhân vật
Bao bì rõ ràng. Hãy đến những cơ sở y tế uy tín để được thăm khám.

cũng như đưa ra một số lời khuyên cho nhân vật

không bên công ty em có giao thưởng

thật bất ngờ cô gái quyết định gọi mùa ba trước sự đeo bám dai dẳng của thanh niên này

Vẫn không chịu bỏ cuộc, kẻ lừa đảo quyết định chỉ cầm 3 triệu tiền mặt và rời đi.
Tuy nhiên, tất cả những người chứng kiến sự việc đã không để cho anh ta làm điều đó.
Tại vì sẽ có một ngày nào đấy thì có thể nạn nhân sẽ là bố mẹ mình, người thân của mình.
Cảnh giác cao độ thôi ạ.
không thì mình sẽ làm lớn chuyện đây bởi vì chắc chắn mọi người xung quanh đây thì ai cũng thế thôi
Mọi người sẽ đi quanh đây và mọi người sẽ chú ý đến.
Và chắc chắn là em sẽ không phải một mình.
Em chụp ảnh với một nhà.
Để đưa lên chính quyền và kiểu lấy lại những hình ảnh của người đã làm như thế.
Và đăng lên trên mạng xã hội để cho mọi người cùng cảnh giác.
Có một cái giấy tờ gì cho cô.
Trước lời chia sẻ của người phụ nữ, cô gái áo vàng liên tục lắc đầu ra hiệu không nên.
Cháu gọi điện cho cô tầm khoảng 8 giờ cô lên công ty.
Không được đâu, thôi cho cô xin lại đi.
Chỉ có công an mới rõ ràng chứ.
Con cũng không giúp gì được cho cô hết. Cô cứ ra công an, công an là.
Có lẽ hai nhân vật của chúng ta vẫn chưa tìm được cách giải quyết.
Họ liên tục giằng co ngay trước mặt ba cô gái.
Trong lúc hai người bạn của mình cố gắng giúp đỡ người phụ nữ.
Thì cô gái áo đen đã bỏ đi đâu vậy?
Không được đâu.
À, thì ra cô ấy chạy đi tìm sự trợ giúp của người bảo vệ.
Tuy nhiên thì người này có vẻ như không quan tâm đến lời nói của cô ấy.
Không nản lòng, cô gái áo đen tiếp tục trình bày sự việc với một nhân viên quản lý gần đó.
Nhưng cũng không hiệu quả.
Trong lúc đó thì hai nhân vật của chúng tôi vẫn tiếp tục giằng co nhau.
Câu chuyện tiếp tục thu hút sự chú ý của một người phụ nữ khác.
Ngay sau khi hiểu được câu chuyện, người phụ nữ này lập tức gọi tới số
113. Lúc đầu cô có.
Nhờ em.
Thì em.
Người lạ thì thường em không ấy.
Nhưng mà em thấy cô thương cô quá.
Thì cô cũng giống như mẹ em thôi.
Mà trong khi đó đưa số tiền quá lớn mà bây giờ cô mà mất.
Thì cũng thương cô.
Cho nên em nhờ có một bạn đi báo công an rồi.
Và một bạn em nhìn thấy có hai chú công an.
Em nhờ bạn đó đi tìm hai chú công an này đến đây giải quyết.
Còn em ở đây để em giữ chú anh này cho cô.
Bây giờ nó nhiều quá rồi mà cứ dụ mấy cô mấy chú mà lớn tuổi.
Xong họ đâu có biết.
họ cứ nghe chúng thật

Rồi họ mừng thôi.
Nhìn thấy thì em bực.
Xong rồi em có nói.
Tại sao chị không chọn cái phương án xử lý khác mà lại là gọi đến số điện thoại 113 ạ?
Em nghĩ là mình không đủ khả năng để chọn bất kể phương án nào khác.
Nên là mình nghĩ là nhờ đến công an can thiệp là tốt nhất.
Em nghĩ là những người bị lừa tất nhiên là người ta cũng rất là hoang mang và sợ hãi.
Thì em muốn làm sao giúp người ta.
Làm sao để người ta được trả lại.
Cái sự công.
Trong trường hợp nhận được các thông báo trúng thưởng qua điện thoại.
Người tiêu dùng nên cảnh giác với những thông báo trúng thưởng giá trị cao.
nếu trước đó không tham gia bất kỳ chương trình quay số trúng thưởng nào.
Cần tham khảo thông tin kỹ từ nhiều nguồn như Internet, người thân.
Không nên giao nộp tiền cho đối tượng thông qua các hình thức nạp thẻ cào.
Chuyển tiền qua tài khoản ngân hàng.
Trường hợp bị đối tượng liên tục quấy rối qua điện thoại.
Đe dọa ép buộc nhận thưởng.
Người tiêu dùng cần kiên quyết từ chối.
Hoặc có thể phản ánh tới các cơ quan công an tại địa phương.